Các di sản vật thể.
Trong khi đó, theo thống kê của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, Việt Nam hiện có 12 di sản văn hóa phi vật thể được UNESCO công nhận.
Ở hai tiêu chí là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại và di sản văn hóa phi vật thể cần bảo vệ khẩn cấp.
Trong đó, các di sản văn hóa phi vật thể đại diện nhân loại gồm Nhã nhạc, âm nhạc cung đình Triều Nguyễn năm 2003, không gian.
Văn hóa cồng chiêng Tây Nguyên năm 2005, Dân ca quan họ Bắc Ninh năm 2009, Hội gióng ở đền Sóc và đền Phù Đồng năm 2000.
Tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương ở Phú Thọ năm 2012, nghệ thuật đờn ca tài tử Nam Bộ năm 2012, dân ca ví dặm Nghệ Tĩnh năm hai nghìn.
Nghi lễ và trò chơi kéo co.
trong đó các di sản văn hóa phi vật thể đại diện nhân loại gồm nhã nhạc âm nhạc cung đình triều nguyễn năm hai nghìn mười hai dân ca ví dặm nghệ tĩnh năm hai nghìn mười năm

Hai di sản văn hóa phi vật thể cần bảo vệ khẩn cấp là Ca trù năm 2009, Hát xoan Phú Thọ năm 2011.
Riêng hát xoan Phú Thọ đã được đưa ra khỏi tình trạng khẩn cấp.
Trở thành di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại vào năm 2017.
Chưa kể, tính đến tháng 9 năm 2018, Việt Nam đã có 257 di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia được công nhận.
Di sản mới được công nhận trong 9 tháng đầu năm 2015.
Trong bối cảnh ở Việt Nam có không ít di sản phi vật thể như vậy.
Thì lại tồn tại một nghịch lý là không nhiều địa phương mặn mà với việc xây dựng sản phẩm du lịch từ các di sản này.
Trong một số ít địa phương thành công với sản phẩm du lịch tương đối đặc trưng.
Ít nhiều đáp ứng nhu cầu thưởng thức các giá trị văn hóa bản địa của du khách.
Có thể kể đến việc gần đây, Phú Thọ, nơi có di sản hát xoan được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Đã có những sản phẩm du lịch phù hợp nhằm đưa hát xoan đến gần với công chúng hơn.
Cụ thể, đầu tháng 4 vừa qua, tour du lịch hàng ngày Hà Nội Phú Thọ về miền đất tổ Hùng Vương.
Được tỉnh Phú Thọ khai thác. Đáng chú ý, sản phẩm du lịch hát xoan làng cổ được đưa vào hành trình của tour.
Tour du lịch về miền đất tổ Hùng Vương được xây dựng trên cơ sở kết nối các điểm du lịch.
Khu di tích lịch sử đền Hùng, bảo tàng Hùng Vương, làng cổ Hùng Lô, miếu Lãi Lèn.
Trong đó ở các điểm làng cổ Hùng Lô hoặc Miếu Lãi Lèn, du khách sẽ được hòa mình vào các điệu hát xoan.
việc đưa hát xoan đến hà nội phú thọ
Thức một sản phẩm du lịch là một hướng đi đúng đắn của Phú Thọ.
Nhằm làm sống lại di sản này, đồng thời nuôi dưỡng di sản trong một không gian phù hợp chính ở các di tích gốc.
Với Thừa Thiên Huế, hiện tại nhã nhạc cung đình Huế được biểu diễn hàng ngày, có bán vé ở Duyệt Thị Đường.
Nhã nhạc cũng được phối hợp biểu diễn tại các dạ tiệc hoàng cung như một hình thức dịch vụ.
Đồng thời, Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế còn tổ chức biểu diễn nhã nhạc phi lợi nhuận.
Tại sân điện Thái Hòa.
Và Thế Miếu. Đây cũng là một trong những cách làm để Nhã Nhạc cùng với quần thể di tích Cố đô Huế.
Trở thành sản phẩm du lịch cốt lõi và có giá trị của địa phương này.
Trong khi đó tại Hà Nội, nơi có di sản phi vật thể cần được bảo vệ khẩn cấp là ca trù.
Lại khá chật vật trong việc xây dựng thành một sản phẩm du lịch hiệu quả.
Tương tự, quan họ Bắc Ninh hiện cũng chưa được lồng ghép trong tour du lịch nào.
Mà chỉ tổ chức trình diễn thường xuyên vào hội Lim hàng năm.
Theo nhiều chuyên gia, tình trạng này cần sớm khắc phục bởi các địa phương hoàn toàn có thể tổ chức.
Các lớp dạy và học quan họ, ca trù thường xuyên, rồi đưa thành một điểm đến trong tour du lịch Bắc Ninh hay Hà Nội.
Vừa tăng hiệu quả kinh tế, sức hấp dẫn cho tour, vừa góp phần giới thiệu bảo vệ di sản.
Qua công tác truyền dạy, gìn giữ văn hóa truyền thống, phát triển du lịch.
Trên thế giới, nhiều quốc gia đã thường xuyên đưa các di sản phi vật thể tham gia các hoạt động du lịch.
Nhằm quảng bá và bảo tồn các di sản.
Bởi khác với di sản vật thể, bảo tồn di sản phi vật thể không đồng nghĩa với giữ nguyên trạng.
Mà phải làm cho di sản được thực hành thường xuyên bởi các nghệ nhân.
Chẳng hạn, bữa ăn ẩm thực của người Pháp là một di sản phi vật thể được UNESCO ghi danh năm 2010.
Việc giới thiệu và khai thác di sản này được thực hiện hiệu quả đến mức đây được coi là một trong những lý do.
Để nhiều du khách quyết định tìm đến nước Pháp.
Hiện nay, nhiều địa danh của Pháp cũng trở thành những điểm đến đặc sắc với các trải nghiệm ẩm thực tinh tế.
Đa dạng, hấp dẫn du khách thông qua các lễ hội văn hóa ẩm thực, các bảo tàng hay lớp học nếm rượu vang.
Như tại Lyon, Bordeaux.
Tương tự năm 2016, văn hóa bia của Bỉ được UNESCO công nhận là di sản phi vật thể của nhân loại.